Chủ tịch nước Trần Đại Quang vừa thăm tặng quà các hộ nghèo và gia đình chính sách tỉnh Nghệ An và cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dâng hương, dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu di tích Kim Liên.
Và vua Mai Hắc Đế tại đền thờ vua Mai, xã Vân Diên, huyện Nam Đàn, Tổng Bí thư Lê Hồng Phong tại khu lưu niệm Lê Hồng Phong.
Tại xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên.
Tại các di tích, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã tặng quà chúc Tết cho cán bộ, nhân viên nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Tại huyện Nam Đàn, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thăm và tặng quà Tết cho 100 hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam của hai xã Nam Giang và Nam Lĩnh.
Tại thành phố Vinh, Chủ tịch nước cũng đã đến chúc Tết mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Sáu ở khối 13 phường Bến Thủy.
Thăm và chúc Tết gia đình thương binh nặng Đặng Văn Thân ở xóm Thuận 1, xã Hưng Hòa.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang còn đến thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ quân khu 4.
Tại buổi gặp, đồng chí Trần Đại Quang ghi nhận và đánh giá cao những chiến công, thành tích xuất sắc của lực lượng quân khu 4.
Là một trong những điểm sáng của toàn quân về tổ chức phong trào thi đua quyết thắng gắn với phong trào xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội, hoạt động đền ơn đáp nghĩa, giúp nhân dân xóa đói giảm nghèo, phòng chống thiên tai lũ lụt.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng lưu ý lực lượng vũ trang quân khu 4 phải nỗ lực, phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa.
Hoàn thành thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng vũ trang quân khu 4 thường xuyên chăm lo, xây dựng đảng bộ, xây dựng lực lượng vững mạnh toàn diện.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, 12 và chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12.